Vào sáng nay ngày 10 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và chúc Tết gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an và có buổi gặp mặt các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, cán bộ công an cấp cao đã nghỉ hưu nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm đã đến thăm và chúc Tết gia đình đồng chí Lê Duẩn, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng chí Nguyễn Văn Linh, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, gia đình đồng chí Bùi Thiện Ngộ, nguyên Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, gia đình đồng chí Mai Chí Thọ, nguyên Bộ trưởng Bộ Nội vụ, gia đình đồng chí Phạm Hùng, nguyên Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Tô Lâm thắp hương tưởng nhớ vong linh các đồng chí, thăm hỏi chúc Tết gia đình các đồng chí và bày tỏ lòng biết ơn trước những đóng góp của các đồng chí đối với công cuộc xây dựng đất nước nói riêng và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm đã chủ trì buổi gặp mặt các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, phu nhân một số đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, các cán bộ lão thành cách mạng, cán bộ tiền khởi nghĩa, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, sĩ quan cấp tướng trong lực lượng công an nhân dân.
Trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu năm mới, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc sức khỏe, chúc mừng năm mới đến các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, phu nhân và thân nhân gia đình các đồng chí lãnh đạo bộ.
Chúc mừng các đồng chí cán bộ lão thành vinh dự được nhận huy hiệu 70 năm, 75 năm, 80 năm tuổi Đảng, mừng thọ các đồng chí 80, 85, 90, 95 tuổi.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã thông tin khái quát về tình hình an ninh trật tự, kết quả các mặt công tác và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong năm 2022, đồng thời nhấn mạnh những kết quả thành tích của lực lượng công an là hết sức to lớn, toàn diện, được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Đồng thời, đồng chí Bộ trưởng mong muốn tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của các đồng chí để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.